Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và báo Đại đoàn kết trao quà Tết cho người nghèo.
Nhu cầu thuê xe tự lái tăng cao.
Ngăn chặn tình trạng lợi dụng quẹt thẻ tín dụng để đổi tiền mặt.
đã trao sáu mươi suất quả tết

Cho người nghèo tại xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Đây là sự kiện nằm trong chương trình quà Tết tặng đồng bào nghèo của BIDV.
Với đối tượng ưu tiên là đồng bào vùng sâu vùng xa, người nghèo, trẻ em không nơi nương tựa.
Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV thì trong những năm qua là công tác an sinh luôn được quan tâm.
Trong 10 năm qua thì BIDV đã dành 160 tỷ để tổ chức cái Tết cho người nghèo và công nhân lao động nghèo. Riêng Tết Kỷ Hợi.
BIDV đã phát động quyên góp 40.000 xuất quà trị giá 20 tỷ đồng tặng đồng bào khắp cả nước.
Trị giá mỗi xuất quà 500 đồng.
Thưa quý vị, nhu cầu thuê xe tự lái đang tăng dần tại Việt Nam, đặc biệt trong dịp cận Tết như hiện nay.
Những ngày qua, thị trường đã ghi nhận dịch vụ cho thuê xe tự lái sốt trở lại.
Thời gian nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm nay khá dài, khoảng 9 ngày.
Do đó, nhu cầu thuê xe tự lái càng tăng cao.
Các loại xe từ 4 chỗ đến 7 chỗ được hỏi thuê nhiều.
Rẻ nhất là Kia Morning có giá 10 triệu 10 ngày.
Đắt nhất là Hyundai Santa Fe có giá cho thuê 20 triệu đồng 10 ngày.
Các dòng xe ít tiền sẽ hết sớm hơn do có nhiều người đặt thuê từ trước.
Bún là món ăn quen thuộc của người Việt Nam, nhất là vào dịp Tết.
Tuy nhiên, gần đây có nhiều cơ sở đã bị phát hiện khi sản xuất bún bẩn, bún cũ làm lại thành bún mới.
Do đó, người tiêu dùng cần chú ý chọn bún đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bún sạch được làm từ 5 đến 7 ngày, trong khi bún bẩn làm nhanh hơn nhiều.
Có chất huỳnh quang thainopan, hàn the và chất tẩy bột trắng sulfit hay còn gọi là bột chua.
Bún có hàn the không có vị chua, sáng bóng đẹp đẽ.
Ngâm bún trong nước mắm, nếu thấy có độ thấm hút mạnh, cọng bún ngả màu nhanh, mềm nhão hơn thì đó là bún sạch.
Bún có tẩm hóa chất không hút nước, cọng bún vẫn giòn dai và trắng đẹp.
Lấy bột nghệ vẩy vào bún, nếu sợi bún chuyển sang màu xám có nghĩa bún đã bị tẩm hàn the và hóa chất quá liều lượng.
Do vậy khi mua bún nên lựa chọn những hàng có uy tín chất lượng.
Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản yêu cầu các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán tăng cường giám sát, kiểm soát hoạt động thẻ ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước ban hành văn bản đúng vào dịp giáp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 khi nhu cầu giao dịch qua thẻ ngân hàng của người dân tăng mạnh.
Thời gian gần đây, trên thị trường xuất hiện nhiều trường hợp các điểm bán hàng chấp nhận thanh toán thẻ cấu kết với chủ thẻ tín dụng cho phép nạp tiền.
Ghi có vào tài khoản thanh toán vào các ví điện tử.
Trong khi thực tế, việc quẹt thẻ không nhằm thanh toán bất cứ giao dịch mua bán hàng hóa hay dịch vụ nào.
Bằng các giao dịch này, chủ thẻ tín dụng sẽ được đổi lấy tiền mặt để hưởng lãi suất 0% trong 45 ngày theo chính sách của các tổ chức phát hành thẻ tín dụng.
Do đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị thực hiện ngay các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn việc thực hiện giao dịch thanh toán khống.
Nếu phát hiện vi phạm, phải xử lý ngay và báo cáo cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thưa quý vị, nhằm làm phong phú thêm chủng loại trái cây độc lạ bán Tết.
Người nông dân đã biến quả dưa hấu tròn truyền thống trở thành những thỏi vàng tài lộc độc đáo.
Còn những trái bưởi thì được tạo dáng hồ lô, in chữ thư pháp khiến nhiều người đổ xô tìm mua.
Quả dưa hấu thỏi vàng Hậu Giang đang được bán với giá bán khoảng 600 đồng một quả.
Dù chưa đến Tết Nguyên đán, nhưng dưa hấu thỏi vàng đã sắp cháy hàng bởi có nhiều đơn đặt hàng từ các nơi trên cả nước.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Quy Nhơn, Bình Định.
Giá bưởi diễn tại vườn loại 1 vào khoảng từ 60 đến 70 nghìn đồng một quả, thậm chí có giá cao tới 80 nghìn đồng một quả khi bưởi trong vườn không còn nhiều.
Bưởi loại hai từ 40 đến 50 nghìn đồng một quả, loại nhỏ xấu mã chỉ từ 15 đến 35 nghìn đồng một quả.
Giá bán ngoài thị trường sẽ chênh lệch hơn từ 20 đến 30 nghìn đồng một quả.
Do vậy không ngạc nhiên khi bưởi diễn xịn tới tay người tiêu dùng.
Với giá khoảng 100 đồng một quả, đắt gấp đôi so với dịp Tết năm 2018, chỉ từ 40 đến 50 đồng một quả.